Khán giả, những năm gần đây, lợi dụng sự phát triển của mạng internet và công nghệ thông tin.
Hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng được thực hiện một cách khá ngang nhiên qua mạng xã hội.
Trên không gian mạng, với những danh tính ảo là điều kiện thuận lợi để các đối tượng phạm tội lộng hành.
Nối tiếp những thành công trong việc ngăn chặn tội phạm mua bán vũ khí.
Trong năm 2022, Công an tỉnh Phú Yên đã tiếp tục triệt phá một đường dây mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Trên phạm vi cả nước mà số lượng đối tượng, phạm vi hoạt động và số lượng tang vật thu giữ được khiến nhiều người phải giật mình.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những câu chuyện xung quanh chuyên án 222S của Công an tỉnh Phú Yên trong chương trình Hồ sơ vụ án kỳ này.
15 h 30 phút ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Hòa lẫn trong dòng người lộm nhộm tại một điểm xe khách ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có một nam thanh niên trẻ tuổi. Nhìn bề ngoài hắn cũng giống như bao hành khách bình thường khác.
Sau khi gửi xe máy bên ngoài bến xe, người thanh niên này đi bộ tới một nhà xe và nhận một gói hàng.
Nhưng ngay khi vừa cầm gói hàng trên tay, ngay lập tức hắn bất ngờ bị bắt giữ.
Bởi các chiến sĩ công an tỉnh Phú Yên. Đối tượng cũng cảnh giác, dừng xe ở xa xong họ vào, nhưng mà mặc dù nó có đeo khẩu trang nhưng mà với trinh sát trực tiếp thì ở trong hiện trường thì đã ám tín hiệu ra thì thông tin cho anh em là đúng người, là đúng con người đó, là cho nên là khi bắt đầu là triển khai, khi đối tượng vừa nhận khỏi gói hàng đã ký nhận với nhân viên nhà xe xong.
Người thanh niên bị bắt tên là Nguyễn Hữu Lợi, hắn còn khá trẻ.
Sinh năm 1996, trú tại phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo gia đình cho biết, Lợi học hết lớp 9 thì nghỉ học rồi vào Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh làm thuê.
Đầu năm 2022, thời kỳ dịch Covid bùng nổ, Lợi quay trở về quê nhà ở thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
thời gian này lợi chỉ quay về nhà ở thị xã đông hòa tỉnh phú yên
Thi thoảng có ra ngoài nhưng rồi lại về ngay.
Đó là bị dịch đó, cho nên nó về nó ở nhà cũng nhiều. Nếu mà biết là không bao giờ để cho nó làm vậy.
Tại vì nếu mà biết thì đường nào nó cũng bị lộ, cho nên là mình khuyên con mình.
Nhưng mà cái đó là không biết, thật sự không biết, chứ nếu biết là không ai một người mẹ nào mà không sợ hết á.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ của ngành công an.
trước đó phòng cánh của lợi học đã được phát triển
Tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên đã xác định Lợi là đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Hoạt động ma túy và đưa đối tượng vào diện quản lý nghiệp vụ.
Các trinh sát tiếp tục theo dõi về Lợi còn phát hiện Lợi có tham gia một đường dây mua bán trái phép vũ khí quân dụng và công cụ hỗ trợ.
Những hoạt động này được đối tượng thực hiện từ khi sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Nam.
Khi về Phú Yên vào tháng 1 năm 2022, hắn vẫn tiếp tục hoạt động. Từ cái ma túy đó thì qua quá trình điều tra thì là xác định là có một nhóm đối.

Thường xuyên là tới các nhà xe và nhận gói hàng, sau đó là lấy dùng cái xe phân phối lớn hoặc xe taxi, là thường xuyên thay đổi cái phương tiện rồi tới tại các cái địa điểm trên địa bàn thành phố, và đặc biệt là chuyển bằng shipper, rồi lấy chỗ này chuyển qua chỗ khác, mà cái đó là theo gần như là theo quy luật một tuần khoảng 2-3 lần hoặc là một tháng đến 4 lần. Trong thời gian ở Phú Yên, Lợi tỏ vẻ không có biểu hiện gì đáng nghi khi hắn rất ít khi ra khỏi nhà.
Thực tế, mọi giao dịch của Lợi đều được thực hiện kín đáo trên mạng Internet.
Hắn sử dụng nhiều tài khoản Facebook, Zalo khác nhau, truy cập vào hội nhóm kín trên mạng xã hội để liên lạc, trao đổi và thực hiện hành vi mua bán vũ khí quân dụng và công cụ hỗ trợ.
Sau khi thống nhất với các đối tượng bán hoặc đặt mua, Lợi sử dụng các phương thức thanh toán tiền khác nhau như sử dụng nhiều tài khoản ngân hàng hoặc tài khoản ví điện tử.
Như vậy, Lợi không cần đi đâu cả.
Tuy ngồi một chỗ nhưng hắn vẫn thực hiện được việc làm phạm pháp của mình.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an và các đơn vị vận chuyển, hắn ngụy trang súng rất kỹ.
Súng và công cụ hỗ trợ được đóng gói trong các thùng các tông, cuốn nhiều lớp băng keo hoặc được gói trong bao ni lông bên ngoài có ghi hàng dễ vỡ.
Lợi chỉ ra ngoài mỗi khi cần đi giao, nhận hàng.
Hắn cực kỳ có kinh nghiệm và hết sức cảnh giác.
Thường xuyên thay đổi phương tiện đi lại.
số điện thoại, địa điểm gửi và nhận các kiện hàng.
Hắn hoạt động độc lập tại tỉnh Phú Yên.
Từ các tài liệu thu thập được về Nguyễn Hữu Lợi, đầu tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Phú Yên đã giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác lập chuyên án mang bí số 222S.
Để điều tra về đường dây mua bán vũ khí qua mạng xã hội liên quan đến đối tượng ma túy.
Nguyễn Hữu Lợi. Cuối tháng 2 năm 2022, Nguyễn Hữu Lợi đã thực hiện vận chuyển súng và công cụ hỗ trợ đi 4 tỉnh Lâm Đồng, Quảng Bình, Nghệ An và Khánh Hòa.
Và hắn đã bị bắt quả tang vào ngày 28 tháng 2 khi đang nhận một gói hàng.
Bên trong là một khẩu súng quân dụng.

trường hợp của nguyễn hữu lợi là một ví dụ điển hình

Có gánh nặng là một người anh trai bị bệnh tâm thần. Dù ông bà và anh em bên nội vẫn đùm bọc mấy mẹ con, song gánh nặng kinh tế lúc nào cũng đè nặng lên cuộc sống của gia đình Lợi.
Có lẽ ý thức được khó khăn của gia đình, ngay sau khi tốt nghiệp phổ thông, Lợi không đi học tiếp mà vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thuê.
Thông qua mạng xã hội, Lợi quen biết và giao du với Nguyễn Mạnh Hùng, từ đó bắt tay với nhau để thực hiện việc mua bán vũ khí.
Con đường phạm tội của Lợi sẽ khiến gia đình hắn.
Vốn đã khó khăn lại càng trở nên lao đao, khốn đốn hơn.

Mấy tuổi thôi. Đó, thì qua đấu tranh khai thác thì tất cả là mua bán vì mục đích kinh tế để lấy tiền. Với 35 đối tượng thuộc 19 tỉnh thành trên toàn quốc, tang vật thu giữ gồm 21 khẩu súng, 1.492 viên đạn.
Trong đó có 3 khẩu súng quân dụng, 147 viên đạn quân dụng, 18 khẩu súng thể thao, 1.345 viên đạn thể thao cao su, một còng số 8, 2 thanh kiếm, 3 ống giảm thanh và nhiều vật chứng khác.
Có thể nói đây là những con số nghi ngại.
Một đường dây mua bán vũ khí quân dụng quy mô lớn đã bị triệt phá.
Sau khi triển khai truy bắt các đối tượng, các trang nhóm kín mua bán vũ khí đã không còn tiếp tục hoạt động rầm rộ như trước nữa.
Bởi vậy, thành công của chuyên án này không chỉ có ý nghĩa cho địa bàn tỉnh Phú Yên mà còn góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự ở nhiều địa phương trong cả nước.
Ngăn chặn mầm họa, góp phần làm giảm tình trạng mua bán vũ khí trên mạng xã hội hiện nay.
Kính thưa quý vị khán giả, đây là đường dây tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng có tổ chức hết sức chặt chẽ và phức tạp.
Có sự phân hóa, tách biệt ở từng khâu cho từng đối tượng tại các địa phương khác nhau, được vận hành và hoạt động hết sức tinh vi, chuyên nghiệp nên rất khó để phát hiện và bóc gỡ tận gốc các đối tượng.
Với sự nỗ lực không ngừng, lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã đấu tranh triệt xóa thành công đường dây này trên phạm vi toàn quốc.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.